Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị cho biết vừa có quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với nghi can Hồ Chí Bảo, sinh năm 1991, trú xã Hải Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình để làm rõ hành vi giết người cướp tài sản.
Trước đó khoảng 15 giờ ngày 7 tháng 8, Bảo đến nhà chị Hồ Thị Tý, cũng là trụ sở của công ty trách nhiệm hữu hạn Hoa Tý ở khối 4 thị trấn Khe Sanh, huyện Hướng Hóa, Quảng Trị, với mục đích cướp tài sản.
Nhưng bị phát hiện nên đã ra tay sát hại chị Tý và bố chồng chị là ông Nguyễn Văn Sắt.
Khi bị chị Hồ Thị Thuận là nhân viên kế toán phát hiện, đối tượng liền khống chế và đâm hai nhát dao vào đầu chị Thuận.
Sau khi gây án, đối tượng vứt bỏ hung khí, thay quần áo nhờ bạn gái đưa vào bệnh viện đa khoa huyện Hướng Hóa để băng bó vết thương.
Thấy Bảo có nhiều biểu hiện nghi vấn nên các y bác sĩ đã tìm cách giữ lại bệnh viện rồi báo cho lực lượng chức năng đến bắt giữ đối tượng.
Để kịp thời động viên các cán bộ chiến sĩ, ngay trong chiều nay, Công an tỉnh Quảng Trị đã tổ chức trao thưởng nóng của Đại tướng Trần Đại Quang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị và của Giám đốc Công an tỉnh cho các đơn vị đã tham gia phá án.
Ghi nhận những thành tích xuất sắc đó của Công an tỉnh Quảng Trị, Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã quyết định thưởng nóng cho 8 đơn vị thuộc Công an tỉnh Quảng Trị.
Đã trực tiếp tham gia phá án và hỗ trợ mỗi đơn vị 10 triệu đồng.
Nhân dịp này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã quyết định thưởng nóng cho đơn vị phá án 10 triệu đồng.
Giám đốc Công an tỉnh thưởng 20 triệu đồng cho các đơn vị tham gia phá án.